Việc đi lại của người dân ở xã Liên Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình trên tuyến đường độc đạo từ trung tâm huyện đến xã gặp rất nhiều khó khăn do đường lầy lội, xuống cấp nghiêm trọng.
Tình trạng này kéo dài từ nhiều năm nay nhưng vẫn chưa được khắc phục.
Đây là tuyến đường dẫn vào xã Liên Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Mặc dù là tuyến đường độc đạo nối xã với trung tâm huyện Bố Trạch, nhưng nhiều năm qua người dân qua lại đây vẫn phải chịu cảnh ngày nắng thì bụi bẩn, ngày mưa thì lầy lội bùn đất.
Nắng mấy ngày rồi chứ nếu mà như mà mưa thì nói chung là gặp những ổ gà ổ voi đó quá nhiều. Còn nếu mà mùa hè mùa khô thì nói chung là bụi lầy càng quá nhiều nữa.
Chúng dân mà ở đấy mà đi chợ mà đi qua lại hoặc có đi công chi việc gì là về mùa mưa không đi được. Cho nên là ước ao của dân ở nơi đấy là làm răng mà có được con đường để mà đi thì họ mơ ước từ lâu rồi.
Liên Trạch là xã miền núi, đường xá đều bằng đất đỏ cấp phối, hàng năm hầu như không được tu sửa.
Vào mùa mưa.
Nhiều em học sinh phải nghỉ học vì không tự đi được hoặc không có bố mẹ đưa đón.
Sau trận lũ lịch sử năm 2010 thì chúng tôi, địa phương chúng tôi cũng đã kêu gọi rất nhiều cơ quan chức năng, đặc biệt là huyện, tỉnh và qua các cái hội nghị tiếp xúc cử tri của đại biểu Quốc hội, đại biểu Hội đồng tỉnh, đại biểu Hội đồng huyện thì chúng tôi cũng đã đề xuất rất nhiều.
Nhưng mà mặc dù là chúng tôi cũng được biết là thì huyện Bố Trạch chúng tôi là một trong những huyện cũng phần kinh phí cũng đang hạn hẹp.
Và cái tuyến đường này thì kinh phí cũng đang lớn, thì cần sự giúp đỡ của tỉnh, của trung ương.
Trong khi chờ dự án nâng cấp thì hàng ngày người dân xã Liên Trạch vẫn phải đi lại trên tuyến đường ổ gà, ổ voi lấm lem bùn đất như thế này.
Mong rằng thời gian tới, các cấp ngành địa phương cần có sự quan tâm kịp thời để người dân nơi đây không còn phải chịu cảnh nhọc nhằn mỗi khi đi lại qua tuyến đường này.